Thưa quý vị và các bạn, chiều nay đã diễn ra lễ bế mạc Hội báo Toàn quốc năm 2019.
Sau 3 ngày diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi và ý nghĩa.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các phóng viên, biên tập viên trên cả nước.
Sau 3 ngày diễn ra hào hứng sôi nổi, Hội báo toàn quốc năm 2019 đã thành công rất tốt đẹp.
Hội báo toàn quốc năm nay có quy mô và tầm vóc lớn hơn những năm trước.
Trưng bày các sản phẩm báo chí tiêu biểu, thiết bị công nghệ kỹ thuật báo chí hiện đại.
Công tác đào tạo báo chí, khẳng định vai trò to lớn, sự phát triển mạnh mẽ của báo chí cách mạng Việt Nam.
Thể hiện trách nhiệm nặng nề nhưng rất vẻ vang của báo chí đối với đất nước. Hội báo toàn quốc năm hai nghìn.
Cũng là cơ hội để tôn vinh những thành tựu, đóng góp to lớn của đội ngũ các phóng viên, biên tập viên.
đối với nền báo chí cách mạng Việt Nam thông qua các giải thưởng phong phú, đa dạng và ý nghĩa.
Trước hết là đây là một cái niềm vinh dự rất là lớn đối với cá nhân.
Và đây là một sự ghi nhận của hội báo, của những người làm báo đối với những công trình.
Mà lâu nay cho rằng là nó ở cái lĩnh vực nó khá là khô khan, lý luận về báo chí và nghiệp vụ báo chí. Nhiếp ảnh gia Ngọc Như Hải.
Là nhiếp ảnh gia đạt giải nhất trong cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam vì biên cương Tổ quốc.
Do truyền hình nhân dân phối hợp tổ chức thực hiện.
Đây là lần đầu tiên Như Hải được nhận giải thưởng tại Hội báo toàn quốc.
Nhiếp ảnh gia không giấu nổi sự xúc động và tự hào.
Tôi đã tham gia cái cuộc thi của truyền hình nhân dân nhiều lần.
Và tôi thấy là cái cuộc thi của Truyền hình Nhân dân tổ chức là một cái sân chơi rất là bổ ích.
Và chúng tôi rất là hứng thú.
Và đặc biệt là anh em nhiếp ảnh cũng tham gia rất là đông.
Mặc dù là tôi.
Đã nhận được cái giải lần này.
Nhưng mà tôi sẽ cố gắng cũng phải tham gia tiếp để đạt được nhiều kết quả tốt.
Hội báo toàn quốc năm 2019.
Thực sự là một cuộc hội tụ nghề nghiệp văn hóa tinh thần đặc sắc.
Của những người làm báo và công chúng báo chí cả nước.
Những giải thưởng đa dạng, nhiều thể loại hạng mục.
Không chỉ vinh danh những thành tựu, đóng góp của các cá nhân những người làm báo.
Mà còn thể hiện sự phát triển của báo chí cách mạng Việt Nam.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.